Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức họp báo về việc tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ 2019-2024 với chủ đề Đoàn kết, Dân chủ, Đổi mới, Phát triển.
Theo đó, đại hội sẽ diễn ra từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 9 năm 2019 với sự tham dự của 1.300 đại biểu, đại diện cho các tầng lớp nhân dân.
Các đại biểu sẽ tham gia thảo luận đối với báo cáo chính trị dựa trên các nội dung phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vì dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Hội nghị cũng sẽ thông qua 5 chương trình hành động và ra mắt Ban chấp hành Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9, nhiệm kỳ 2019.